Sáng nay mùng 5 Tết Canh Tý, lễ hội kỷ niệm 231 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa đã được tổ chức long trọng tại phường Quang Trung, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đây là lễ hội truyền thống thiêng liêng nhằm tưởng nhớ công lao to lớn của Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ.
Từ sáng sớm, dù thời tiết lạnh giá nhưng hàng nghìn người dân và du khách thập phương đã có mặt tại công viên văn hóa Đống Đa, chứng kiến những nghi thức như tế lễ rước kiệu Hoàng đế Quang Trung và Hoàng hậu Lê Ngọc Hân.
Là lễ hội đầu xuân, nhưng hội Gò Đống Đa lại có một ý nghĩa đặc biệt quan trọng. Lễ hội Gò Đống Đa được cha ông chúng ta tổ chức để nhớ về một chiến công oanh liệt của Hoàng đế Quang Trung trong mùa xuân Kỷ Dậu 1789. Hội kỷ niệm 231 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn các quý vị. Quân dân Đại Việt dưới sự lãnh đạo của Hoàng đế Quang Trung đã quét sạch 29 vạn quân xâm lược của Mãn Thanh. Và cái ý nghĩa của cái chiến thắng đó còn vang vọng đến ngày nay.
Lễ hội diễn ra với nhiều hoạt động phong phú, đặc biệt dưới chân tượng đài Quang Trung, các nghệ sĩ của một số nhà hát nghệ thuật đã tái hiện lại trận chiến đấu với hơn 29 vạn quân Mãn Thanh của người anh hùng áo vải mùa xuân năm Kỷ Dậu 1900.
Điều này có giá trị to lớn trong việc giáo dục truyền thống, bồi đắp tinh thần tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ hôm nay.

nhưng khúc truyền thống đã được tạo ra
Mà người anh hùng áo vải Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ đã viết lên thì luôn bất diệt.
Bởi đó là sự kết tinh của hào khí dân tộc đã trải qua hàng ngàn năm.
Và một lần nữa, chân lý lại được chứng minh.
Tuy mạnh yếu từng lúc khác nhau, song hào kiệt đời nào cũng có.